Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ phát động chiến dịch thúc đẩy chuyển đổi số bằng nền tảng điện toán đám mây Việt Nam.
Với sự tham gia của 12 doanh nghiệp điện toán đám mây và Trung tâm Dữ liệu Việt Nam.
Mục tiêu là sẽ xây dựng một hệ sinh thái các doanh nghiệp điện toán đám mây làm chủ công nghệ.
Cung cấp hạ tầng và dịch vụ điện toán đám mây đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Từ đó hỗ trợ và thúc đẩy các doanh nghiệp Việt Nam chuyển đổi số và phục hồi tốt hơn trong giai đoạn hậu COVID-19.
Các doanh nghiệp tham gia chiến dịch đã cam kết giảm giá 20% tất cả các dịch vụ điện toán đám mây.
Tạo điều kiện cho các cơ quan doanh nghiệp tiếp cận và thúc đẩy quá trình chuyển đổi số nhanh hơn.
Cũng tại sự kiện, đại diện Cục An toàn Thông tin đã công bố 3 tiêu chuẩn đánh giá các doanh nghiệp điện toán đám mây.
Bao gồm việc làm chủ công nghệ, có hạ tầng riêng với quy mô lớn, sẵn sàng cung cấp ra thị trường.
Hiện Việt Nam có 4 doanh nghiệp đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn trên.